Phủ Việt Nam thời gian qua đã rất tích cực tham gia một loạt các hiệp định, công ước có liên quan đến vấn đề này, như Hiệp định về các khía cạnh liên quan tới thương mại của quyền sở hữu trí tuệ TRIPS, Công ước Bern về bảo hộ các tác phẩm văn học và nghệ thuật, Công ước Paris về quyền sở hữu công nghiệp, Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP. Bên cạnh đó, Việt Nam đã cho ra đời Luật Sở hữu trí tuệ từ năm 2005 và sửa đổi một lần vào năm 2009.
Cho thấy những nỗ lực của chính phủ trong việc mạnh tay hơn với công tác thực thi quyền sở hữu trí tuệ.
Cái hoạt động của sở hữu trí tuệ ở Việt Nam chúng ta thực ra là nói về có quy định.
Có các quy định về để điều chỉnh, quy định pháp luật điều chỉnh thì nó có từ những năm 80 của thế kỷ trước.
Tuy nhiên là đến năm 2005, song song với cái cam kết.
Về của Hiệp định Thương mại Việt Mỹ và cái chuẩn bị gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Thì chúng ta đã ban hành cái luật sở hữu trí tuệ 2005 và đến nay đã có một lần sửa đổi là năm 2000.
sửa đổi hai nghìn chín và có hiệp lực hai nghìn mười
Thì từ đó đến nay thì hệ thống văn bản pháp luật điều chỉnh về sở hữu trí tuệ tương đối là đầy đủ.

Bảo vệ và phát triển các tài sản trí tuệ.

Tài sản hữu hình và vô hình đã và đang trở thành mối quan tâm của nhiều quốc gia.
Vì thế, thực thi quyền sở hữu trí tuệ và bản quyền một cách hiệu quả.
Không chỉ là để bảo vệ các giá trị tài sản này.
Mà xa hơn nữa là sự thể hiện hình ảnh một Việt Nam văn minh và phát triển trên con đường hội nhập quốc tế.
Vâng, thưa ông Nguyễn Thanh Bình, qua phóng sự vừa rồi.
Chúng ta cũng đã phần nào nhận thấy cái hiện trạng.
Vi phạm về vấn đề sở hữu trí tuệ và bản quyền không chỉ trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Một vấn đề mà chúng ta nhắc đến nhiều về sở hữu trí tuệ trong thời gian qua.
Mà còn trên tổng thể rất là nhiều vấn đề khác.
Vậy thì ông có thể chia sẻ với chúng tôi những cái đánh giá như thế nào về điều này ạ?
Rõ ràng trong cái phóng sự vừa rồi là chúng ta thấy rằng là trong cái lĩnh vực công nghệ thông tin.
Hoặc là chúng ta xem thì thực chất đấy là về bản quyền.
Thì cái việc mà xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ diễn ra một cách rất là tự nhiên.
Đôi khi cái việc đó, cái người xâm phạm người ta không nghĩ là người ta xâm phạm.
Bây giờ là chúng ta ai cũng có một cái máy tính.
Làm việc thì là cứ vô tư chúng ta làm, chúng ta có thể download bất cứ phần mềm nào chúng ta thích.
Nhưng mà đôi khi người ta cảnh báo là anh phải trả tiền.
Ngay từ một cái thói quen là xem phim ở trên mạng.
Anh có thể xem phim, thế nhưng mà anh lại download về, anh thu giữ.
Xong rồi lại gửi cho bạn xem. Đấy lại là xâm phạm quyền của người khác rồi.
Đấy là trong lĩnh vực bản quyền.
Thế còn trong lĩnh vực mà.
Sở hữu công nghiệp, ví dụ như là độ quyền đối với sáng chế.
Giải pháp hữu ích, kiểu dáng công nghiệp, nhãn hiệu, tên thương mại.
Tình trạng tôi nghĩ là cũng không khá hơn.
Cái việc xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Có thể là người ta nói là diễn ra hàng ngày, hàng giờ.
Tôi nói ví dụ đơn giản nhất.
Quần áo chúng ta mặc hàng ngày.
Thế thì lớn nhất thì rõ ràng là các công trình xây dựng.
Xi măng, sắt thép.
Rồi mỹ phẩm giả.
Tân dược giả, thực phẩm giả.
Tất cả những cái đó.
Cực kỳ nguy hiểm.
Và đó là một trong những cái không những là quốc nạn.
Của riêng Việt Nam mà của tất cả các nước trên thế giới.
Việt Nam chúng ta.
Được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới đánh giá là một trong những cái nước mà.
Có cái hệ thống pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Là rất đầy đủ.
Chúng ta có bộ luật rất là rõ ràng.
Và đặc biệt là các hiệp định về sở hữu trí tuệ hay là thương mại trên thế giới.
Chúng tham gia đầy đủ.
Và chúng ta cũng thực thi rất là nghiêm.
Thế nhưng mà tuy nhiên.
Chính phủ cũng rất là quan tâm đến chống hàng giả.
Nhưng mà như tôi nói rằng là.
Cái việc làm hàng giả là siêu lợi nhuận.
Đâm ra là.
Các cái thế lực làm hàng giả là không từ bỏ.
Bất cứ một cái.
Cơ hội nào để làm hàng giả.
Ông đã đề cập đến việc là Việt Nam.
Đã rất là chủ động tích cực trong việc tham gia ký kết.
Các cái hiệp định, các cái công ước có liên quan đến.
Việc bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Bản thân chúng ta thì cũng đã có luật sở hữu trí tuệ riêng.
Tuy nhiên thì ông cũng đã chia sẻ rằng.
Bởi vì lợi nhuận thành ra các cái hành vi vi phạm.
Về sở hữu trí tuệ vẫn cứ tiếp tục diễn ra ở Việt Nam.
Bên cạnh đó thì còn những cái nguyên nhân nào khác?
Dẫn đến cái tình trạng xấu này.
Vẫn tiếp diễn và xảy ra.
Như vậy trong thời gian qua?
Khách quan thì là như tôi nói là.
Chúng ta tham gia.
Rất là nhiều tổ chức thương mại.
Nền kinh tế ASEAN.
Ra là cái thị trường của Việt Nam bây giờ rất là rộng lớn.

Cùng một mặt hàng thì có thể có hàng trăm công ty.
Đều có quyền tham gia vào đấy.
Đưa sản phẩm ra thị trường.
Rồi thứ hai nữa là công nghệ.
Bây giờ cái sự phát triển công nghệ nó rất là nhanh.
Cái việc mà.
Làm lại một cái sản phẩm.
Đã có trên thị trường ấy.
Họ dùng công nghệ ngược phân tích.
Hoàn toàn có thể làm lại một cái sản phẩm.
Giống như vậy.
Trong một thời gian rất là ngắn.
Thế còn về mặt chủ quan thì.
Thực tế là.
Hệ thống pháp luật của chúng ta thì.
Rất là đầy đủ rồi.
Thế nhưng mà cái năng lực cán bộ.
Trong cái việc mà.
Thực thi quyền sở hữu trí tuệ.
Ở các cơ quan là nó không ngang bằng.
Thế rồi thứ hai là.
Trong cái lĩnh vực mà.
Thực thi quyền sở hữu trí tuệ hoặc là.
Bảo vệ quyền ấy.
Thì chúng ta.
Chủ yếu mới sử dụng cái biện pháp hành chính.
Mà chưa sử dụng.
Các cái biện pháp hình sự.
Hoặc là dân sự tòa án và cái.
Sử dụng biện pháp hành chính thì.
Lại có những năm cơ quan.
Có thẩm quyền để.
Cái việc mà làm hàng giả, xâm phạm quyền.
Trí tuệ. Thế thì đôi khi đối với.
Doanh nghiệp với người dân khi mà họ.
Xảy ra một sự việc thì họ không biết.
Ai là cái người chính cả. Và.
Đặc biệt một nguyên nhân thứ ba nữa là.
Cái nhận thức từ doanh nghiệp.
Doanh nghiệp phải nhận thức.
Rõ rằng là về quan hệ dân sự.
Đấy là tài sản và là tài sản riêng.
Của doanh nghiệp. Và nhà nước ấy, là.
Chỉ hỗ trợ để cho họ.
Nhận biết được cái việc đó.
Và bảo vệ và phát triển.
Khai thác thương mại các cái tài sản đó trên thị trường.
Thế thì các cái lực lượng.
Mà thi hành pháp luật nói là nhiều khi.
Bắt được lô hàng giả trên thị trường.
Mời chủ sở hữu đến.
Có thể là họ không muốn đến.
Cứ ra cửa quan, ra chính quyền là họ ngại lắm.
Họ không muốn ra, họ không hợp tác.
Thế rồi cái thói quen mua hàng.
Của người Việt Nam đôi khi họ biết là.
Hàng giả nhưng họ cứ mua, họ bảo.
Thì nó rẻ. Thế thì rõ ràng.
Đấy là tiếp tay cho hàng giả. Chính người tiêu dùng.
Tiếp tay cho hàng giả. Đấy là những cái điểm.
Mà có thể cũng một phần nào.
Làm cho cái hiệu quả thực thi quyền.
Trí tuệ nó chưa được như mong muốn.
Vâng, ông cũng vừa mới đề cập đến việc để mà có thể.
Xây dựng được một nền kinh tế tốt.
tăng được cái sức cạnh tranh của quốc gia
Thì chúng ta vẫn phải tiếp tục xây dựng một cái hệ thống.
Bảo vệ sở hữu trí tuệ.
Mạnh và hoàn thiện hơn nữa. Và điều này.
Thì có một vai trò hết sức quan trọng trong việc.
Xây dựng một chiến lược phát triển.
Quốc gia. Vậy thì tại Việt Nam ông có thể.
Phân tích cụ thể hơn với chúng tôi cái quá trình này.
của chúng ta đang được thực hiện như thế nào ạ
Đây là một câu hỏi mà rất là hay.
Và nó lại rất là.
Phù hợp trong cái giai đoạn hiện nay.
Cơ quan chúng tôi là Cục Sở hữu trí tuệ là.
Cái cơ quan mà.
Tham mưu cho bộ.
Khoa học công nghệ trong cái việc.
Toàn bộ các cái chính sách về.
Bảo vệ pháp luật sở hữu trí tuệ.
Cũng như là phát triển.
Thế thì trong nhiều năm ấy thì.
Chúng ta đã làm được rất là nhiều việc.
Đầu tiên là chúng ta đã.
Hoàn thiện được cái hệ thống pháp luật.
Như tôi nói là hệ thống pháp luật.
Của Việt Nam được đánh giá là tương đối.
Nó rất là hoàn thiện và nó thích.
Nó đồng nhất với.
Tất cả các cái.
Hiệp định, các cái đối tác mà chúng ta.
Tham gia, chúng ta ký kết. Thế nhưng mà.
Còn về chiến lược quốc gia thì.
Trong 2 năm trở lại đây.
Cơ quan sở hữu trí tuệ quốc gia chúng tôi.
Là đã bắt đầu khởi động cái chiến lược quốc gia.
Thế nhưng mà như vậy là.
So với trên thế giới thì có lẽ là quá muộn.
Bởi vì có những nước là.
Từ những cái năm 95, 98.
chín mươi tám hay hai nghìn là
Người ta đã có một chiến lược quốc gia về phát triển.
Sở hữu trí tuệ. Vì vậy là cái việc.
Đưa các cái đối tượng của quyền sở hữu trí tuệ.
Thực sự là động lực để phát triển kinh tế xã hội.
Riêng là trách nhiệm của Bộ Khoa học Công nghệ.
Mà nó còn là của.
Tất cả các bộ các ngành.
Từ Bộ Công Thương, Kế hoạch Đầu tư.
Tài chính, nông nghiệp phát triển nông thôn.
Bởi vì rằng là các cái đối tượng của.
Tài sản trí tuệ.
Liên quan đến tất cả các ngành kinh tế xã hội. Vâng.
Vậy thì trong thời gian tới.
Việt Nam cần phải làm như thế nào để.
Cái hoạt động thực thi quyền sở hữu trí tuệ.
Được tiến hành một cách tốt hơn.
Hiệu quả hơn, bắt kịp được.
Với cái sự thay đổi.
Của cái quá trình hội nhập kinh tế quốc tế ạ?
Tôi nghĩ cái việc đầu tiên là tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật.
Đây là cả một.
Cái công việc.
Thế nhưng mà không thể.
Thiếu được, bởi vì cái việc tuyên truyền pháp luật là.
Nó phải hàng ngày hàng giờ.
Và thậm chí là.
Pháp luật là được ban hành ra.
Là để điều chỉnh các cái mối quan hệ xã hội.
Mà hàng ngày hàng giờ.
Là các cái mối quan hệ xã hội nó.
Nó biến đổi một cách.
Phát triển một cách rất là nhanh.
Tôi chỉ ví dụ rằng là.
Công ước Paris có rất nhiều.
Cái điều kiện để quy định.
Đấy là nhãn nổi tiếng là.
Cái mức độ hiểu biết của người tiêu dùng.
Cái thời gian mà cái nhãn hiệu nó sống.
Trên thị trường.
Ví dụ trước đây để một cái nhãn hiệu.
Người ta biết đến một cách rộng rãi trên thị trường.
Anh phải mất 10 năm.
Thế nhưng mà bây giờ rõ ràng chúng ta thấy hiện tượng.
Apple, Google chỉ mất 2 năm.
Bản thân các cái hiệp ước đó.
Cái điều luật đó các quốc gia vận dụng.
Đã có thay đổi hay không?
Khi người ta xử lý xâm phạm, người ta bảo.
Cái nhãn này là nhãn nổi tiếng mà không.
Mới xuất hiện trên thị trường có 2 năm.
Coi là được rộng rãi được.
Nhưng mà mới có 2 năm nhưng mà cái người tiêu dùng.
Biết đến có khi cả hàng trăm triệu.
Còn hơn cả những nhãn hiệu có trên thị trường hàng chục năm rồi.
Đây tôi nói ví dụ như thế.
Vì vậy rằng là cái việc mà tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật.
Vẫn phải là thường xuyên.
Cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái hệ thống pháp luật về.
Sở hữu trí tuệ.
Cũng phải tiếp tục sửa đổi.
Để nó phù hợp.
Với cuộc sống hơn và đi vào.
Cuộc sống một cách dễ dàng hơn.
Thứ hai là.
Tôi đang nói về phía cơ quan nhà nước ấy.
Đội ngũ cán bộ là phải được đào tạo.
Nghĩa là Cái nâng cao năng lực. Nâng cao năng lực.
Nó có thể.
Nó phù hợp được với các cái giai đoạn.
Phát triển rất là nhanh của xã hội.
Đối với người tiêu dùng, chúng ta cũng phải.
Biến mình thành người tiêu dùng thông thái cũng phải có.
Nhận biết hoặc là đọc được doanh nghiệp.
Doanh nghiệp phải nhận thức được.
Đây là tài sản của họ.
Và họ phải chủ động có biện pháp bảo vệ.
Còn nhà nước.
Là sẽ hỗ trợ.
Để bảo vệ cho doanh nghiệp khi có xảy ra tranh chấp.
Ví dụ cái bằng sáng chế.
Vào đây tôi có cái bằng sáng chế, tôi đăng ký như này.
Tôi đang khai thác.
Rất là lợi nhuận, rất là tốt.
Bây giờ đơn vị kia họ làm hàng giả, hàng nhái.
Làm tôi bị sụt giảm về.
Thế thì có những chứng minh rõ ràng và có.
Có công cụ để.
Để bảo vệ cho doanh nghiệp.
Vì vậy là doanh nghiệp là phải nhận thức được.
Cái việc đó.
Thế rồi đưa cái môn sở hữu trí tuệ.
Trong các trường học.
Ở các nước là họ đưa vào ngay từ.
Có thể ngay cả bậc tiểu học.
Là học sinh đã.
Đã được tiếp xúc với những cái cụm từ đó rồi.
Có một cái nhận thức là luôn luôn tôn trọng.
Cái quyền sở hữu trí tuệ của người khác.
Và nó phổ biến trong từng người dân.
Chứ không phải là chỉ có những cái người mà.
Hoạt động liên quan trong ngành hoặc là có cái.
Sản phẩm sở hữu trí tuệ đúng không ạ? Vâng.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Cho chương trình ngày hôm nay và hy vọng rằng.
Với cái sự chủ động hơn nữa.
Tham gia tích cực hơn nữa của tất cả các bên liên quan.
Trong cái lĩnh vực bảo vệ sở hữu trí tuệ.
Và bản quyền trong cái thời kỳ hội nhập.
Thì chúng ta sẽ không thua trên sân nhà.
Trong việc đăng ký và bảo hộ.
Quyền sở hữu trí tuệ dành cho các cái sản phẩm của Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.